Tại Hà Nội, 77 doanh nghiệp xuất sắc nhất về năng suất chất lượng đã được vinh danh tại lễ trao giải thưởng chất lượng quốc gia.
Và Giải thưởng chất lượng quốc tế châu Á Thái Bình Dương 2017 do Tổng cục Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng thuộc Bộ Khoa học và Công nghệ tổ chức.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Vũ Đức Đam, Phó Thủ tướng Chính phủ, cùng đại diện cơ quan ban ngành trung ương, địa phương và đông đảo doanh nghiệp. Giải thưởng chất lượng quốc gia là một hình thức tôn vinh khen thưởng hàng năm ở cấp quốc gia của Thủ tướng Chính phủ cho các tổ chức, doanh nghiệp.
đại diện cơ quan ban ngành trung ương địa phương và đông đảo doanh nghiệp
Nhằm đóng góp tích cực vào tăng trưởng kinh tế xã hội của đất nước. Đến nay đã có 1.842 lượt doanh nghiệp được trao tặng. Giải thưởng lần này được trao cho 73 doanh nghiệp, trong đó có 15 giải vàng và 58 giải bạc.
Cũng trong dịp này, 4 doanh nghiệp đạt giải thưởng chất lượng quốc tế châu Á Thái Bình Dương 2017 cũng được vinh danh.
Qua hơn 20 năm, giải thưởng chất lượng quốc gia đã thu hút sự quan tâm đặc biệt và tạo được uy tín đối với các doanh nghiệp, cơ quan quản lý.
Cũng như người tiêu dùng trong xã hội.
Với sự tôn vinh xứng đáng những doanh nghiệp.
Đạt thành tích xuất sắc trong việc nâng cao chất lượng sản phẩm dịch vụ, năng lực cạnh tranh và hiệu quả hoạt động, hội nhập với nền kinh tế khu vực và thế giới.